Tình dục là vấn đề không thể thiếu trong cuộc sống, bởi đó không chỉ đơn thuần là vấn đề thỏa mãn sinh lý hay gắn kết tình yêu, mà còn có nhiều lợi ích rất tốt cho sức khỏe.
Cơ thể sẽ ra sao nếu ngừng quan hệ tình dục?
Không quan hệ tình dục ảnh hưởng như thế nào đến cơ thể tùy thuộc vào sức khỏe, độ tuổi, nhưng với một người khỏe mạnh và chỉ ngừng quan hệ tình dục vì thiếu bạn tình hoặc một lựa chọn có ý thức, có thể sẽ cảm thấy mất ham muốn tình dục hoặc tăng ham muốn tình dục.
Và sau đây chúng ta sẽ cùng lắng nghe ý kiến của thạc sĩ bác sĩ Phan Chí Thành, Chánh văn phòng Trung tâm Đào tạo, Bệnh viện Phụ sản Trung ương để có thể hiểu hơn những vấn đề này.
Gây ra sự giải phóng oxytocin trong não, còn được gọi là hormone liên kết.
Oxytocin tạo ra cảm giác tin tưởng và gần gũi.
Thậm chí có thể giúp cả hai giới cảm thấy lạc quan hơn về mối quan hệ của mình.
Quan hệ tình dục cũng giúp nâng cao tinh thần thông qua endorphin, cải thiện tâm trạng.
Những người ít quan hệ tình dục sẽ phải đối phó với sự căng thẳng nhiều hơn.
Đồng thời, họ luôn bị luẩn quẩn trong những suy nghĩ mông lung, tâm trạng rối bời, chán nản.
Ở phụ nữ bước vào thời kỳ mãn kinh.
Việc không thâm nhập âm đạo có thể dẫn đến việc ngừng quan hệ tình dục.
Không có tần suất giao hợp thường xuyên.
Thạch âm đạo sẽ mỏng đi và có thể gây đau khi quan hệ tình dục.
Theo Hiệp hội Mãn kinh Bắc Mỹ.
Giao hợp thường xuyên rất quan trọng đối với sức khỏe âm đạo sau khi mãn kinh.
Phụ nữ lớn tuổi không giao hợp có nhiều khả năng bị mỏng và khô các mô.
Quan hệ tình dục điều độ, thường xuyên sẽ làm tăng lưu lượng máu.
Bất cứ phụ nữ nào.
Cũng có thể gặp tình trạng khô âm đạo.
Nhưng thường gặp hơn ở phụ nữ tiền mãn kinh.
Theo thống kê, khoảng 1 phần 5 phụ nữ ở giai đoạn tiền mãn kinh bị khô âm đạo.
Ngoài ra, nguyên nhân khô âm đạo cũng có thể là do cơ thể không sản xuất được nội tiết tố nữ estrogen.
Dẫn đến tình trạng vùng kín bị khô.
Đối với phụ nữ lớn tuổi.
Âm đạo cũng có thể khó được bôi trơn khi bắt đầu giao hợp trở lại.
Cũng như thành âm đạo mỏng đi.
Điều này xảy ra khi phụ nữ lớn tuổi do thiếu các hormone như estrogen.
Để cải thiện tình trạng khô vùng kín khi quan hệ.
Có thể dùng chất bôi trơn.
Việc sử dụng chất dưỡng ẩm cũng có thể giúp hỗ trợ điều trị tình trạng khô hạn vùng kín.
Chất lượng ẩm cũng có thể thay đổi nồng độ pH âm đạo.
Làm giảm khả năng lây nhiễm bệnh qua đường tình dục.
Ngoài ra nên uống nhiều nước để tránh bị mất nước.
Giống như các tác động tâm lý khác của việc thiếu quan hệ tình dục.
Tác động này rất phức tạp.
Nhưng những người ít căng thẳng có xu hướng quan hệ tình dục nhiều hơn.
Một nghiên cứu nhỏ từ Scotland thậm chí còn chỉ ra rằng.
Phản ứng huyết áp đối với căng thẳng ở những người đã giao hợp thấp hơn những người kiêng.
Tuy nhiên, đối với một số phụ nữ.
Quan hệ tình dục gây đau đớn hoặc căng thẳng.
Việc quan hệ tình dục ít càng khiến ham muốn tình dục giảm đi theo thời gian.
Các chuyên gia tình dục khuyến cáo.
Nếu không duy trì quan hệ tình dục.
Có thể khiến bạn hoàn toàn mất ham muốn.
Từ quan điểm thể chất.
Nếu có ít hoặc không có quan hệ tình dục.
Ảnh hưởng bất lợi đến sức khỏe tình dục.
Gây khô âm đạo hoặc rối loạn cương dương.
Và càng ít quan hệ tình dục.
Càng dần quen với việc không có nó.